Chiều qua 17 tháng 11, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Dương thông tin đã bắt giữ đối tượng Trần Quốc Lập.
chú tỉnh Bến Tre để điều tra làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra ban đầu vào tháng 4 năm 2021, đối tượng Trần Quốc Lập lấy tên là Võ Tấn Tài.
Và tự giới thiệu đang công tác tại công an quận 8 tp Hcm với cấp hàm thượng tá để làm quen với một phụ nữ.
Tại huyện Phú Giáo, tỉnh Bình Dương.
Quá trình quen biết, nạn nhân có nhiều tiền và đang có ý định mua đất xây nhà.
Đối tượng Lập nảy sinh ý định chiếm đoạt tiền.
Do tin tưởng có tình cảm với Lập, nạn nhân đã đưa cho Lập số tiền hơn 1,68 tỷ đồng để Lập giữ tìm mua đất.
Tuy nhiên, Lập đã chiếm đoạt được tiền rồi bỏ trốn, mất tích liên lạc.
Tại cơ quan công an, Trần Quốc Lập đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Bản thân đối tượng làm nghề xe ôm tại khu vực huyện Bến Lức, tỉnh Long An.